Theo Tổng cục Hải quan, nửa đầu tháng 3, tổng kim ngạch xuất nhập khẩu cả nước đã đạt hơn 21 tỷ đô la Mỹ.
Trong đó xuất khẩu đạt 11,2 tỷ đô la Mỹ, nhập khẩu đạt 10,3 tỷ đô la Mỹ.
Như vậy là tính từ đầu năm đến ngày 15 tháng 3 thì nước ta đang xuất siêu trên 2,7 tỷ đô la Mỹ.
Điện thoại và linh kiện tiếp tục duy trì vị thế số 1 các mặt hàng xuất khẩu với kim ngạch hơn 10,2 tỷ đô la Mỹ.
Có nghĩa là tăng 8,5% so với cùng kỳ năm ngoái.
Theo nhận định của Bộ Công Thương thì xuất nhập khẩu hàng hóa của Việt Nam trong ngắn hạn dự báo sẽ có nhiều khó khăn.
Với những yếu tố bất lợi do diễn biến tình hình dịch bệnh đang có dấu hiệu lây lan mạnh bên ngoài Trung Quốc.
Đặc biệt là tại Hàn Quốc và Nhật Bản, những đối tác thương mại hàng đầu của Việt Nam.
Trong trường hợp dịch bệnh kéo dài có thể tác động tiêu cực đến mục tiêu tăng trưởng xuất khẩu của cả năm 2020.